Thưa quý vị, mặc dù lực lượng cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Đà Nẵng đã liên tục tuần tra kiểm soát và phát hiện xử lý.
Thế nhưng số thanh thiếu niên a dua đua đòi vẫn cố tình chờ khi khuất bóng của lực lượng chức năng để tụ tập biểu diễn.
Làm siếc trên đèo Hải Vân, bất kể sớm tối.
Hành vi này không những gây mất trật tự an toàn giao thông mà còn khiến cho nhiều người tham gia giao thông bất an, lo lắng.
Những vụ việc mà trạm cảnh sát giao thông cửa ô Hòa Hiệp, thành phố Đà Nẵng làm rõ trong thời gian gần đây.
Đang tiếp tục gióng lên hồi chuông cảnh báo về sự gia tăng của tình trạng này. Đoạn clip này vừa được chia sẻ rầm rộ trên mạng xã hội khi một đôi nam nữ đầu trần.
Nẹt bô và thực hiện đổi tài ngay trên xe máy tại khúc cua tay áo của đèo Hải Vân.
Rất nhanh chóng, danh tính của đôi trẻ đã được trạm cảnh sát giao thông Cửa Ô Hòa Hiệp xác định.
Một tổ công tác được cử ngay ra thị trấn Lăng Cô để phối hợp cùng công an huyện Phú Lộc xác minh.
Phải rất khó khăn, cảnh sát giao thông Đà Nẵng mới truy xét và tìm đến tận nơi ở của các đối tượng.

Thế Anh 35 tuổi và Nguyễn Thị Kim Ngân 24 tuổi.
Trước đó vào chiều 19 tháng 3, Thế Anh và vợ từ Đà Nẵng về Huế qua khu vực đèo Hải Vân.
Thấy nhóm thanh niên tụ tập biểu diễn lạng lách trên đèo, nảy sinh ý định rủ vợ tham gia và đổi tài.
Vụ việc đã khiến nhiều người dân bức xúc.
Tại cơ quan công an, Thế Anh thành khẩn khai báo hành vi vi phạm. Hai vợ chồng lên là coi xong.

Theo số liệu thống kê từ đầu năm đến nay, trạm cảnh sát giao thông cửa Ô Hòa Hiệp, thành phố Đà Nẵng.
Đã phát hiện hơn 500 trường hợp thanh thiếu niên tụ tập, sử dụng xe máy độ chế, lạng lách, đánh võng, biểu diễn gây nguy hiểm trên tuyến đường đèo Hải Vân.
Cá biệt những trường hợp không có giấy phép lái xe, không phanh, che biển số.
Để đối phó với cơ quan công an.
Tất cả những trường hợp này đều bị lực lượng cảnh sát giao thông lập biên bản tạm giữ phương tiện theo quy định.
Thực hiện kế hoạch của 136 của giám đốc công an thành phố thì trạm cảnh sát giao thông cửa ô Hòa Hiệp.
Phối hợp với các lực lượng như BK02, BC06, Công an quận Liên Chiểu, Công an phường Hòa Hiệp Bắc.
Thường xuyên tổ chức tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các trường hợp mà thanh thiếu niên.
Tụ tập trên tuyến đèo, lạng lách đánh võng, đối tượng thanh thiếu niên đi lên đèo Hải Vân.
Thì phải tập trung chú ý quan sát, đi đúng phần đường, làn đường.
Và không có tụ tập dọc các cái vỉa hè, lòng lề đường là gây mất trật tự an toàn giao thông.
Sau khi bị xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông trên đèo.
Nguyễn Thế Anh và vợ vẫn bị triệu tập vì liên quan đến vụ hỗn chiến ngay trong đêm 19 tháng 3.
Những hành vi ngông cuồng, thiếu suy nghĩ, ảnh hưởng đến trật tự an toàn giao thông.
Và an ninh trật tự của một bộ phận giới trẻ chắc chắn sẽ phải chịu sự nghiêm trị trước pháp luật.